tiếp tục với một thông tin khác
Khu vực cách ly để phòng chống và kiểm soát dịch. Từ 0 giờ ngày 22 tháng 3, tạm dừng nhập cảnh với tất cả các khách nước ngoài. Tiếp tục với một thông tin khác. Vào ngày hôm qua, Bộ Ngoại giao thông báo về việc điều chỉnh các quy định nhập cảnh đối với công dân các nước Belarus, Nga và Nhật Bản.
Nhằm tăng cường hơn nữa việc phòng chống dịch COVID-19, ngăn ngừa sự lây lan trong cộng đồng.
Chính phủ Việt Nam quyết định bắt đầu từ 12 h ngày 21 tháng 3 tạm dừng thực hiện chính sách miễn thị thực đơn phương.
Đối với công dân các nước Belarus, Nga và Nhật Bản.
Tạm dừng hiệu lực giấy miễn thị thực cấp cho công dân Belarus, Nga, Nhật Bản gốc Việt và thân nhân của họ.
Công dân Belarus, Nga và Nhật Bản mang hộ chiếu phổ thông vẫn được nhập cảnh vào Việt Nam nếu có thị thực phù hợp.
Quyết định trên không áp dụng cho người mang hộ chiếu ngoại giao hoặc là hộ chiếu công vụ được nhập cảnh Việt Nam không cần thị thực.
Theo các hiệp định và thỏa thuận hiện có giữa chính phủ Việt Nam với chính phủ Belarus, Nga và Nhật Bản.
Công dân Belarus, Nga và Nhật Bản nhập cảnh Việt Nam cần đáp ứng các yêu cầu về y tế dự.
Phòng của Việt Nam theo quy định hiện hành. Việt Nam đã thông báo quyết định này tới các quốc gia trên.
Và sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ, có điều chỉnh phù hợp với diễn biến của tình hình.
Hơn 70 tỷ đồng quyên góp trong ngày đầu phát động ủng hộ phòng chống dịch COVID-19.
Trước tình hình dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến phức tạp khó lường, ngày càng lan rộng bùng phát nhiều quốc gia trên thế giới.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm đã kêu gọi các tầng lớp nhân dân, cán bộ công nhân viên.
Các cơ quan, đơn vị doanh nghiệp.
Chung sức chung lòng, tích cực hưởng ứng cuộc vận động ủng hộ phòng chống dịch bệnh và hỗ trợ đồng bào bị thiệt hại.
Do hạn hán, xâm nhập mặn bằng nhiều hình thức thiết thực. Lễ đã nhận được sự hưởng ứng rất đông đảo của các doanh nghiệp.
Văn nghệ sĩ, nhiều tổ chức cá nhân đang sinh sống và hoạt động trên địa bàn.
Bên cạnh công tác phòng chống dịch bệnh, những người tham gia còn muốn chia sẻ những khó khăn, khắc phục hậu quả.
Đảm bảo nguồn nước phục vụ sản xuất nông nghiệp và dân sinh cho bà con bị thiệt hại do hạn hán, xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long.
Trong buổi sáng nay, ban tổ chức đã nhận được hơn 70 tỷ đồng.
Cho hai nguồn quỹ này, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Tp Hcm cho biết sẽ sử dụng nguồn kinh phí ủng hộ một cách hiệu quả thiết thực.
Để góp phần chung tay cùng cả nước đẩy lùi dịch bệnh Covid-19, khắc phục hạn mặn, xâm nhập mặn.
Phát hiện tin tặc giả mạo thông báo của Thủ tướng Chính phủ. Cụ thể, những ngày gần đây, tin tặc đã phát.
Tán mã độc qua thư điện tử có đính kèm tập tin Word có tiêu đề chỉ thị của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc .ink.
Giả dạng thông báo của Thủ tướng Chính phủ về dịch COVID-19.
Tập tin có dạng shortcut với phần mở rộng là .ink được ngụy trang dưới biểu tượng tập tin văn bản nhằm đánh lừa người dùng.
Nếu người dùng tải tập tin đính kèm về và mở trên máy tính, mã độc này chỉ hoạt động trên hệ điều hành Windows.
Mã độc sẽ được kích hoạt, tự động thực hiện lần lượt các bước trên máy tính như.
Tạo bản sao của ba tệp tin thực thi vào thư mục Profile trên khóa Autorun để tự kích hoạt tệp tin thực thi vừa tạo khi khởi động lại máy tính.
Mã độc kết nối đến máy chủ để nhận lệnh và cuối cùng là mã độc tạo cửa hậu cho phép kẻ tấn công thực thi lệnh từ xa.
Khi đó, mã độc có thể thực hiện nhiều lệnh thực thi khác nhau, bao gồm tự động upload, đọc file, lấy cắp thông tin dữ liệu của người dùng.
Thông tin máy tính sử dụng để tiếp tục phát tán sang máy tính khác.
Để phòng chống không bị tin tặc tấn công, người sử dụng internet cần nâng cao cảnh giác khi truy cập internet như không truy cập vào những liên kết lạ.
Không tải và mở về các tập tin không rõ nguồn gốc.
Bên cạnh đó, người dùng cần nâng cao cảnh giác, chỉ đọc các thông tin từ nguồn chính thống của Bộ Y tế, Chính phủ.
Thường xuyên cập nhật các bản vá bảo mật cho thiết bị cá nhân.
Trong trường hợp đã mở tệp tin đính kèm, cần ngắt kết nối Internet và liên hệ với bộ phận quản trị để khắc phục xử lý.
Cách ly 5.000 người liên quan đến bệnh nhân thứ 61.
Theo lãnh đạo công an huyện Thuận Nam, toàn bộ lực lượng chốt trực sẽ duy trì 24 trên 24 giờ.
Các trường hợp không có tên trong danh sách thuộc diện cách ly sẽ được tạo điều kiện ra vào thôn.
Tuy nhiên, những người này phải kiểm tra thân nhiệt kỹ lưỡng, đồng thời lực lượng công an cũng sẽ kiểm tra tên trong danh sách và giấy tờ tùy thân.
Thời gian cách ly tối thiểu 28 ngày, bắt đầu thực hiện từ 20 giờ tối cùng ngày.
Tính đến thời điểm hiện tại thì các trường hợp F1 tiếp xúc với bệnh nhân số 61.
Đưa đi cách ly là 51 người, F2 là 131 người.
Hưng Yên khởi tố đối tượng phóng hỏa, đốt nhà khiến 4 người bị thương vong.
Như chúng tôi đã đưa tin, Đào Danh Việt, trú tại huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên là anh ruột của bà Đào Thị Chiến, nạn nhân.
Do mâu thuẫn cá nhân, ngày 16 tháng 3, Việt đã rủ Lò Văn Hà trú tại huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La mua xăng phóng hỏa nhà em gái.
Vụ cháy đã khiến ba người tử vong là ông Vương Gia Mười, vợ là bà Đào Thị Chiến và con trai là Vương Gia.
Cao Thắng sinh năm 2008. Cháu ngoại là Nguyễn Vương Ngọc Anh sinh năm 2012 bị thương nặng.
Hiện cháu Ngọc Anh đã qua cơn nguy kịch và đang được điều trị tích cực tại Viện Bỏng Quốc gia Hà Nội.
Hà Nội, khởi tố đối tượng lừa bán khẩu trang qua mạng chiếm đoạt tài sản.
Đây là đối tượng Phí Văn Vũ, hộ khẩu thường trú tại Phổ Yên, Thái Nguyên.
Lợi dụng nhu cầu sử dụng khẩu trang khi mùa dịch, đối tượng đã lên mạng xã hội giao bán khẩu trang số lượng lớn.
giá cả phù hợp để đánh vào tâm lý người mua. Khi đấy em thấy nhu cầu mua bán khẩu trang y tế nhiều, nên là em đã đăng tải nội dung lên Facebook để buôn bán khẩu trang và chiếm đoạt tài sản của người khác. Thực tế thì em không có số lượng hàng như mà đã đăng tải. Em nhận thức thấy hành
Của mình là sai trái vi phạm pháp luật, em vô cùng ăn năn hối hận. Cũng vì nhẹ dạ cả tin và mong muốn mua được nhiều hàng giá rẻ.
Nhiều người đã trở thành nạn nhân của tình trạng lừa đảo qua mạng khi mùa dịch đang có những diễn biến phức tạp.
Đây cũng là bài học để nhiều người nâng cao cảnh giác.
Em có lên trên mạng Facebook để tìm hiểu.
Thì em có thấy một anh đăng là có hàng nhiều và số lượng lúc nào cũng có.
Thế là em cũng hỏi mua. Sau khi hỏi mua thì hai bên thống nhất giá cả.
Em là đặt cọc tiền thì vì là em thấy Facebook cũng có đầy đủ các thông tin.
Thế nên là em cũng chuyển khoản tiền cho anh ấy.
Mà sau khi chuyển khoản thì anh ấy lại không gửi hàng cho em mà cũng không liên hệ được.
Em cũng cố gắng liên hệ lại với anh ấy qua các trang Facebook và số điện thoại.
Đều tắt máy và không liên hệ được bằng Facebook.
Thế nên là em đã đến cơ quan để trình báo.
Qua đây thì em muốn nhắc nhở mọi người là mua hàng ở trên mạng.
Bây giờ có rất nhiều.
Thứ nguy hiểm và cũng không nên là ham rẻ mà không tìm hiểu kỹ mà mua.
Hình thức này thì đang rất là phổ biến hiện nay trên mạng xã hội.
Vì vậy thì cơ quan công an khuyến cáo người dân nhất là nên mua các thiết bị dự phòng.
Y tế ở những nơi uy tín, có chất lượng.
Thứ hai là nên tìm hiểu trước khi mua.
Và phải mua chỗ những chỗ quen biết.
Thứ ba là nên tham khảo các nội dung trên các diễn đàn.
Đặc biệt là trên các trang mạng điện tử công khai liên quan đến về việc phòng ngừa và lợi dụng những việc như này.
Trong khi diễn biến dịch bệnh còn nhiều phức tạp.
Mỗi người dân hãy là người tiêu dùng thông thái.
Lựa chọn sản phẩm, thiết bị y tế sao cho phù hợp.
Tránh trở thành con mồi cho những kẻ xấu lợi dụng nhằm chiếm đoạt tài sản của mình.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Vụ đốt pháo ở Sóc Sơn.
Ngày 1 tháng 3, Khang và An vừa là lái xe vừa là đối tác của công ty Hưng Phát.
Được mời đến dự lễ cưới của con giám đốc.
Với suy nghĩ để tăng thêm phần náo nhiệt, Khang đã đặt mua 3 dây pháo nổ vỏ màu đỏ.
Được cuộn thành hình tròn của một người không rõ danh tính, không quen biết trên mạng xã hội.
Đến khoảng 13 h ngày 1 tháng 3, khi gia chủ tổ chức đi đón dâu.
Khang đã giải pháo và dùng bật lửa đốt hai dây pháo nổ.
Tại khu vực vỉa hè đường quốc lộ 3 trước cổng nhà chú rể.
Còn lại một dây pháo, khăng cắt làm đôi, treo lên dạp dọc hai bên lối vào.
Khi chú rể làm lễ gia tiên xong và đi sang hội trường để tổ chức tiệc mừng.
Thì Khang đốt tiếp pháo. Tan tiệc cưới, phát hiện cơ quan công an điều tra vụ việc.
An đã bỏ trốn khỏi Lào Cai, còn Khang bị bắt giữ ngay trong ngày bốn tháng 3.
Ngày 7 tháng 3, An đã đến trụ sở công an huyện Sóc Sơn để đầu thú và khai nhận sự việc. Quảng Bình phá chuyên án ghi số lô số đề qua mạng xã hội. Các đối tượng liên quan gồm Đinh Thị Quyết, Trần Thanh Thủy, Nguyễn Thị Thu Hằng đều trú tại tiểu khu 7 thị trấn Quy Đạt, huyện Minh Hóa. Theo điều tra ban đầu, tham gia hai đường dây trên có hơn 30 đối tượng liên quan với tổng số tiền giao.

Bảng đề. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng và tiến hành lập hồ sơ.
Xử lý các đối tượng có liên quan theo đúng quy định của pháp luật.
Về nhà. 281 công dân cách ly tại.
Trung đoàn 834 đợt này ở 26 tỉnh thành phố trên phạm vi cả nước.
Họ trở về từ các nước như Hàn Quốc, Mỹ, Nga, Nhật Bản.
Trong đó người nhiều tuổi nhất là 64 tuổi, nhỏ nhất là 4 tuổi.
Có hai phụ nữ đang mang thai.
Trong buổi sáng ngày 13 tháng 3, Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Vĩnh Phúc đã cấp giấy xác nhận.
Hoàn thành 14 ngày cách ly và đủ điều kiện trở về địa phương, bố trí phương tiện đầy đủ.
Đưa 281 công dân đến các bến xe trung tâm Hà Nội để trở về địa phương.
Trước đó, lực lượng chức năng đã tuyên truyền nhắc nhở cho các công dân tiếp tục theo dõi sức khỏe.
Chú ý thực hiện các biện pháp phòng dịch cho bản thân và cộng đồng.
Tính đến thời điểm hiện tại, Vĩnh Phúc là tỉnh có số ca mắc COVID-19 nhiều nhất cả nước.
Với 11 ca.
Trong đó xã Sơn Lôi được coi là tâm dịch với 6 ca dương tính với covid 19.
Tuy nhiên, cả 11 trường hợp đều đã được chữa khỏi.
Tâm dịch Sơn Lôi đã được gỡ bỏ cách ly vào giờ ngày 4 tháng 3.
Cho đến nay trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc chưa phát sinh bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Mới. Đồng Nai bắt kẻ ngáo đá chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 11 tháng 3, lực lượng công an xã Quang Trung nhận được tin báo.
Đối tượng Nguyễn Văn Chiến đang có hành vi gây rối trật tự công cộng.
Có biểu hiện ngáo đá, cầm dao tới trung tâm ngoại ngữ Đông Âu la hét.
Và khống chế bốn em học sinh không cho ra ngoài.
Sau gần 20 phút tích cực thuyết phục, đối tượng bất ngờ tấn công lại lực lượng công an xã.
Trong quá trình vây bắt, một đồng chí công an viên đã bị đối tượng đâm trọng thương.
Sau đó đối tượng đã bị lực lượng công an khống chế bắt giữ.
trong quá trình vây bắt một đồng chí công an viên đã bị đối tượng đâm trọng thương
trong quá trình vây bắt một đồng chí công an viên đã bị đối tượng đâm trọng thương